Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã có buổi tiếp đoàn Ủy ban Pháp luật quy chế và quyền miễn trừ Hạ viện Rumani.
Do nghị sĩ Đảng Dân Chủ Xã hội Daniel Barbulescu làm trưởng đoàn đang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu bày tỏ vui mừng đón tiếp đoàn Ủy ban Pháp luật, quy chế và quyền miễn trừ của Hạ viện Rumani.
Sang thăm và làm việc tại Việt Nam, khẳng định Việt Nam luôn coi trọng củng cố và phát triển quan hệ hợp tác hữu nghị.
Với các nước, trong đó có Rumani.
Trong thời gian qua, quan hệ nghị viện giữa hai nước đang ngày càng phát triển tốt đẹp.
Thường xuyên cử đoàn sang thăm chính thức, thăm và làm việc để trao đổi kinh nghiệm hoạt động nghị viện.
Và trao đổi những vấn đề cùng quan tâm.
Phó Chủ tịch Quốc hội đề nghị Quốc hội hai nước cần tăng cường hơn nữa trao đổi đoàn các lãnh đạo.
Cơ quan chuyên môn Quốc hội, góp phần thúc đẩy quan hệ hữu nghị và hợp tác truyền thống giữa hai nước ngày càng thiết thực và hiệu quả.
Thay mặt đoàn Ủy ban Pháp luật, Quy chế và quyền miễn trừ Hạ viện Rumani.
Nghị sĩ Đảng Dân Chủ Xã hội ngài Daniel Babulescu cảm ơn Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Trung Lưu đã dành thời gian tiếp.
Ngài nghị sĩ cũng cam kết các cơ quan bên phía Rumani sẽ có những hoạt động thiết thực hơn nữa.
Để góp phần thắt chặt mối quan hệ giữa Rumani và Việt Nam trên mọi lĩnh vực, đặc biệt là trong xây dựng và thực thi pháp luật.